Mâu thuẫn trong việc làm ăn, một nam thanh niên tên Hải, chú tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Đã điều khiển xe múc phá sập hai căn nhà và gây mất điện trong khu vực.
Cụ thể vào khoảng 21 h 30 phút tối ngày 25 tháng 12, Hải đã làm sập căn nhà của anh Nguyễn Văn Thơ.
Ở xã Thuận Phú, sau đó điều khiển xe múc phá tiếp căn nhà khoảng 100 m hai của anh Ngà.
Rất may là vợ chồng chủ nhà phát hiện và kịp thời chạy thoát.
Vụ việc đã làm hai căn nhà bị phá sập gần như hoàn toàn.
Một xe ô tô 7 chỗ bị hư hại nặng, một số trụ điện dây điện bị phá hư hại.
Gây ra tình trạng mất điện một số khu vực.